Chiều ngày 8 tháng 11 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Trung Quốc.
Do Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Trương Đức Giang dẫn đầu sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Đây là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân đại Trung Quốc sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và sau cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 của Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, Đảng, Nhà nước, Quốc hội Việt Nam hết sức coi trọng và đánh giá cao chuyến thăm của Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trương Đức Giang.
Đúng vào dịp kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc năm 1956 năm 2000.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần tiếp tục duy trì và thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển bền vững, ổn định, lâu dài.
Phát biểu tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trương Đức Giang khẳng định mục đích chuyến thăm của đoàn nhằm thể hiện nhận thức chung quan trọng.
Mà Tổng Bí thư Tập Cận Bình đã đạt được với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trung Quốc khẳng định nỗ lực cùng Việt Nam tiếp tục phương châm hợp tác 16 chữ vàng.
Gìn giữ sự phát triển quan hệ Trung Quốc Việt Nam, thúc đẩy quan hệ hợp tác đối tác phát triển toàn diện.
Để Trung Quốc và Việt Nam tiếp tục phát triển lâu dài, ổn định và lành mạnh.
Về quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp, Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trương Đức Giang khẳng định.
Nhân đại Trung Quốc sẽ hợp tác cùng với Quốc hội Việt Nam tiếp tục trao đổi, tham khảo lẫn nhau những kinh nghiệm thành công.
Về quản lý và xây dựng đất nước, cũng như trong công tác lập pháp, giám sát, tạo môi trường thuận lợi thúc đẩy hợp tác thực chất giữa hai bên.
Về giữ gìn hòa bình, ổn định trên biển, Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc đề nghị.
Hai bên thực hiện tốt nhận thức chung mà lãnh đạo cấp cao hai bên đã đạt được, coi giữ gìn ổn định là nhiệm vụ hàng đầu.
Coi hợp tác cùng khai thác là mục tiêu chung, giữ tính thỏa đáng và kiểm soát tốt những bất đồng trên biển.
Không làm cho các tranh chấp phức tạp hóa và ngày càng mở rộng, tiếp tục thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác trên biển và tích cực tìm tòi cùng khai thác.
Về vấn đề này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, Việt Nam ủng hộ hai bên trao đổi trên tinh thần hữu nghị và xây dựng.
Trao đổi thẳng thắn về việc giải quyết hòa bình, tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế, kiểm soát tốt bất đồng, ổn định tình hình trên biển, giữ gìn môi trường hòa bình.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai bên tuân thủ nghiêm túc nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Nhất là thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển, tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau.
phù hợp với công ước của liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Việt Nam mong muốn tiếp tục cùng với Trung Quốc và các nước ASEAN thực hiện đầy đủ và hiệu quả.
Tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, đẩy nhanh tiến độ xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.